Hôm nay, Công an thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Triều, quê ở tỉnh Thái Bình, để điều tra về hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, khoảng đầu tháng 6 vừa qua, Nguyễn Văn Triều lên mạng xã hội tìm mua các thiết bị và vật liệu có liên quan, rồi thuê phòng trọ tại phường An Bình, thành phố Dĩ An để làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Khi có người đặt làm giả các loại giấy tờ nào thì Triều yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân, sau đó làm ra tài liệu giả, rồi thuê xe ôm đi giao cho khách.
Khám xét nơi ở của đối tượng, công an thành phố Dĩ An thu giữ nhiều loại máy in màu, máy ép nhựa, máy in thẻ nhựa PET cùng hàng trăm con dấu tài liệu, giấy tờ giả của cơ quan tổ chức đã làm thành phẩm và nhiều phôi thẻ chưa in.